Vào chiều ngày hôm qua, tàu cảnh sát biển 2005 đã đưa 5 thuyền viên của tàu cá Nghệ An.
Mang số hiệu NA 98986 TS bị nạn về cập cảng Cửa Lò an toàn và chuyển lên xe cứu thương.
Của lực lượng cảnh sát biển đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An.
Vào lúc 6 giờ 30 phút sáng ngày 9 tháng 1, nhận được thông tin từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn.
Hàng hải khu vực 1 về việc tàu cá Nghệ An gặp nạn cách phía đông cửa hội 45 hải lý.
Ngay lập tức, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã điều động tàu Cảnh sát biển 2005 thuộc Hải đội 102.
Đang làm nhiệm vụ trực tại khu vực Đông Mũi Ròn, Quảng Bình, 12 hải lý, khẩn trương lên đường.
Làm nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn. Đến 11 giờ 30 phút trưa cùng ngày, tàu cảnh sát biển 2005.
Đã tiếp cận được tàu cá NA 98986 TS. Qua nắm bắt ban đầu, tàu NA 98986 TS.
Gồm 22 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Tuyền, 37 tuổi, trú tại xã Quỳnh Long, huyện Quỳnh Lưu.
Nghệ An làm thuyền trưởng đang bị dây lưới quật vào người khiến 5 thuyền viên bị thương nặng.
Trong đó, hai thuyền viên bị hôn mê và hai thuyền viên bị gãy xương tay, xương sườn.